Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 13. Vào hồi 16 giờ, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 250 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật từ cấp 12 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km. Đến 16 giờ ngày 13 tháng 11, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 230 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Trà My của tỉnh Quảng Nam cho biết, sau 24 giờ liên tục tìm kiếm người mất tích trong vụ sạt lở tại km 66 thuộc quốc lộ 40B đoạn qua xã Trà Tân, đến nay các lực lượng vẫn chưa tìm thấy người mất tích.
Tại điểm sạt lở có khoảng 4.000 khối đất đá đổ xuống lòng đường. Để tìm kiếm nạn nhân bị mất tích, Bắc Trà My đã huy động 4 xe cơ giới và 60 cán bộ chiến sĩ dân quân trên địa bàn huyện tham gia tìm kiếm.
Tuy nhiên do mưa lớn, nhiều khối đất đá lại tiếp tục sạt lở xuống điểm có người mất tích. Trước tình hình trên, chính quyền huyện Bắc Trà My đã phải tạm dừng tìm kiếm để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện.
Tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam, do trời mưa to tiềm ẩn nguy cơ sạt lở cao và lũ quét, vì vậy tất cả các hoạt động như là thông tuyến giao thông, tiếp tế lương thực, tìm kiếm người mất tích đều phải tạm dừng, khiến cho đời sống của người dân ở hai xã Phước Thành và Phước Lộc vốn đã bị cô lập.
Nay lại càng chồng chất khó khăn. Sau cơn bão số 9 đã gần nửa tháng, nhưng hai xã Phước Thành và Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam vẫn bị cô lập. Đây là hai địa phương bị thiệt hại nặng nề do lũ ống lũ quét, khiến hàng chục ngôi nhà bị xóa sổ, 9 người chết và 4 người mất tích. Nhiều người lo sợ đã tìm cách xuống vùng thấp bất chấp nguy hiểm tính mạng. Khó, nước to phải nhảy qua treo dây đồ kéo nhau đi mới được. Sợ nhìn đá gần rớt cũng có mà phải đi từ từ, đi một người nhìn, hai người đi trước, xong người sau đi. 2 ngày qua, trên địa bàn các xã.